Được phát động từ ngày 20 tháng 3 đến nay, Quỹ phòng chống dịch COVID-19 và hỗ trợ đồng bào bị thiệt hại.
Do hạn hán xâm nhập mặn của Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam thành phố Hồ Chí Minh đã nhận được sự hưởng ứng nhiệt tình.
Của nhiều tổ chức và cá nhân. Trong khoảng thời gian này, quỹ đã tiếp nhận tổng cộng gần 130 tỷ đồng.
Riêng số tiền ủng hộ chống dịch là gần 112 tỷ đồng.
Đến nay, Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tp Hcm đã phân phối tiền, hàng hóa với tổng giá trị 33,5 tỷ đồng.
Trong đó 28,5 tỷ đồng chi hỗ trợ phòng chống dịch covid mười chín.
Số tiền và hàng hóa được trao để hỗ trợ Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương.
Bệnh viện Bệnh nhiệt đới thành phố và Bệnh viện huyện Cần Giờ, đồng thời chi gần 9 tỷ đồng hỗ trợ.
Người bán vé số dạo bị ảnh hưởng do dịch. Ngoài ra còn hỗ trợ các cơ sở, bệnh viện, khu cách ly.